Đang làm nhiệm vụ trên tuyến quốc lộ 46, một cán bộ cảnh sát giao thông ở Nghệ An đã bị một nam thanh niên cố tình vượt chốt và đâm ngã.
Vào trưa ngày hôm qua, tổ công tác công an tỉnh Nghệ An lập chốt kiểm tra nồng độ cồn tại quốc lộ 46A thuộc địa phận thị trấn Hưng Nguyên.
Đến khoảng 14 giờ cùng ngày thì một nam thanh niên điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm phát hiện lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ.
Liền tăng tốc để cố tình vượt qua chốt và đâm vào một thành viên tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Hưng Nguyên.
Nam thanh niên nhanh chóng bị bắt giữ ngay sau đó. Vụ việc đang được công an huyện Hưng Nguyên điều tra làm rõ.